Người phát ngôn Điện Kremlin Nga Dmitry Peskov ngày 29 tháng 5 cho biết.
Có một khoảng trống lớn trong lĩnh vực kiểm soát vũ khí.
Và khoảng trống đó cần được lấp đầy bằng các thỏa thuận an ninh quốc tế mới.
Điện Kremlin chỉ ra đây là hệ quả bắt nguồn từ mối quan hệ không tốt giữa một số quốc gia.
Và nói rằng Nga không phải chịu trách nhiệm về tình hình thế giới hiện nay.
Ông Peskov nhấn mạnh để đạt được những thỏa thuận an ninh mới.
Nga cần phải có quan hệ song phương hiệu quả với một số quốc gia.
Mà hiện tại Nga không có và cũng không phải do lỗi của Nga.
Giữa tháng 5, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký sắc lệnh bổ nhiệm Thứ trưởng Ngoại giao.
Sergei Ryabkov làm đại diện giám sát các thủ tục tại Quốc hội.
Liên quan đến quá trình bãi bỏ hiệp ước về các lực lượng vũ trang thông thường ở châu Âu.
Một hiệp ước vốn nhằm điều chỉnh số lượng lực lượng được triển khai theo Hiệp ước Warsaw.
Và của các nước thành viên NATO, cũng như thiết lập các cơ chế minh bạch khác nhau.
Như kiểm tra xác minh tại chỗ.